Tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hà Tĩnh, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức kỷ niệm 88 năm ngày thành lập và trao giải thưởng Lý Tự Trọng năm 2019.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương cùng đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương và tỉnh Hà Tĩnh đã dự lễ kỷ niệm.

Của sự nghiệp xây dựng, phát triển, bảo vệ chủ quyền thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Đang đòi hỏi thế hệ trẻ phải nỗ lực, rèn luyện, phấn đấu nhiều hơn, trưởng thành nhanh hơn.
Góp phần cải thiện năng suất lao động, nâng cao giá trị sản phẩm Việt Nam.
Mang tinh thần đổi mới sáng tạo cho quốc gia khởi nghiệp để có thể đáp ứng sự tin cậy của Đảng, của nhân dân.
Tại lễ kỷ niệm, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tuyên dương.
Và trao giải thưởng Lý Tự Trọng cho 72 cán bộ đoàn có thành tích xuất sắc trong học tập.
Lao động công tác và có nhiều công hiến trong công tác đoàn, phong trào thanh thiếu niên.